Tại tỉnh Kompong Speu, Vương quốc Campuchia đã diễn ra lễ khởi công xây dựng Đài hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Đây là đài hữu nghị thứ 20 được khởi công xây mới hoặc trùng tu và tôn tạo trong tổng số 22 đài trên khắp đất nước Chùa Tháp.
Nhằm ghi nhớ giá trị lịch sử to lớn của việc quân tình nguyện Việt Nam giúp nhân dân Campuchia đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot.
Tham dự buổi lễ có Phó Chủ tịch Thường trực kiêm Tổng thư ký Hội đồng Quốc gia Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia Nhem Vali.
Tùy viên Quốc phòng Việt Nam tại Campuchia, Đại tá Nguyễn Thành Chính, lãnh đạo tỉnh Kampong Speu cùng đại diện các cơ quan đoàn thể và nhân dân địa phương.
Đài hữu nghị Việt Nam Campuchia, tỉnh Kompong Speu được khởi công xây dựng mới toàn bộ trên phần nền của tượng đài cũ đã có từ những năm 1980, hiện đã xuống cấp.
Công trình dự kiến thi công và hoàn thành trong vòng 12 tháng. Hiện đã có 17 đài hữu nghị Việt Nam Campuchia được khánh thành trên tổng số 22 tượng đài được xây mới, trùng tu và tôn tạo tại Vương quốc Campuchia.